Mở đầu sẽ là thông tin liên quan đến vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng trong quá trình sửa chữa dây chuyền nghiền đá ở nhà máy xi măng.
Thuộc công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái, khiến 7 người tử vong và 3 người bị thương.
Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Yên Bái phối hợp với các cơ quan chức năng.
Khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, làm 7 công nhân tử vong và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo quy định của pháp luật nếu có.
Thủ tướng Chính phủ gửi lời thăm hỏi ân cần, chia buồn sâu sắc nhất đến gia đình và thân nhân người bị nạn.
Để kịp thời khắc phục hậu quả và có biện pháp ngăn chặn các vụ tai nạn tương tự, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch UBND tỉnh Yên Bái khẩn trương tổ chức thăm hỏi.
Chú đáo kịp thời, hỗ trợ động viên gia đình các nạn nhân tử vong và làm các thủ tục liên quan đến nạn nhân tử vong, thăm hỏi động viên hỗ trợ các nạn nhân bị thương.
Đồng thời chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương làm rõ nguyên nhân, khắc phục hậu quả, ổn định sản xuất, khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Làm rõ trách nhiệm của tổ chức cá nhân có liên quan, xử lý nghiêm vi phạm theo quy định của pháp luật nếu có.
Chỉ đạo tăng cường công tác thanh tra kiểm tra, kịp thời phát hiện và xử lý các trường hợp vi phạm các quy định về an toàn lao động trong các hoạt động sản xuất vật liệu xây dựng trên địa bàn.
Tuyệt đối không để xảy ra các trường hợp tương tự.
Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Yên Bái phối hợp với các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo quy định của pháp luật nếu có.
Bộ Xây dựng phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, UBND tỉnh Yên Bái và các cơ quan liên quan chỉ đạo doanh nghiệp rà soát kỹ các quy định tiêu chuẩn.
quy trình khai thác chế biến khoáng sản làm xi măng kịp thời khắc phục hậu quả những tồn tại hạn chế bảo đảm tuyệt đối an toàn cho người lao động